Từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 7, đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội nước ta do đồng chí Đỗ Bá Tỵ.
Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn đã thăm và làm việc tại Hoa Kỳ.
Trong chuyến thăm, đoàn đã làm việc với các nghị sĩ Hoa Kỳ, đại diện cho Ủy ban Quân vụ.
Ủy ban chuẩn chi, Ủy ban Tài chính của Thượng viện thăm Bộ Quốc phòng Mỹ.
Tiếp một số học giả và doanh nhân Hoa Kỳ thăm Đại sứ quán Việt Nam tại thủ đô Washington DC.
Và phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Tại các cuộc tiếp xúc và làm việc với các nghị sĩ, quan chức cấp cao.
Đại tướng Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ khẳng định.
Chính sách đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ quốc tế của Việt Nam.
Trong đó chú trọng củng cố và phát triển mối quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Nhân dịp này, đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam đã thông tin và trao đổi các nội dung.
Mà nghị sĩ hai nước cần quan tâm, hợp tác trong lĩnh vực lập pháp và giám sát.
Các vấn đề cơ bản trong quan hệ hai nước, các nghị sĩ cần hợp tác thúc đẩy cùng hai chính phủ.
Trong thời gian tới trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, an ninh quốc phòng.
Đặc biệt là công tác khắc phục hậu quả chiến tranh.
Tiếp đại diện các doanh nghiệp Hoa Kỳ, đoàn đã thông tin và làm rõ các băn khoăn.
Của một số doanh nghiệp Hoa Kỳ về tác động của luật an ninh mạng.
Chính sách thuế của Việt Nam để các doanh nghiệp yên tâm đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam.
Các nghị sĩ và quan chức cấp cao của Hoa Kỳ chia sẻ, đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm.
Của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam vào đúng thời điểm Quốc hội Hoa Kỳ.
Đang bàn thảo một số nội dung về quan hệ hai nước.
Hai nước cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại, an ninh và quốc phòng.
Trước mắt, hai bên cần tăng cường trao đổi đoàn các cấp và cùng nhau giám sát.
Thúc đẩy các thỏa thuận hợp tác đã được ký kết giữa hai nước.
Một số nghị sĩ Hoa Kỳ dự kiến sẽ sang thăm Việt Nam vào mùa thu năm nay.